Tại Nhà hát lớn Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước đã đến dự lễ trao tặng danh hiệu vinh dự nhà nước, nghệ sĩ nhân dân.
Nghệ sĩ ưu tú lần thứ 9, trao tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân cho các nghệ sĩ được phong tặng.
Truy tặng đợt này và phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng nhấn mạnh danh hiệu nghệ sĩ nhân dân.
Nghệ sĩ ưu tú là phần thưởng cao quý nhất mà nhà nước dành tặng cho đại diện tiêu biểu của đội ngũ.
Văn nghệ sĩ cả nước. Đây là những nghệ sĩ đã luôn nỗ lực rèn luyện, trưởng thành và không.
Ngừng sáng tạo trong sự nghiệp nghệ thuật, được đồng nghiệp và nhân dân tin yêu, Thủ tướng Nguyễn.
Xuân Phúc đánh giá cao sự chuyên nghiệp, nghiêm túc, minh bạch trong việc lựa chọn.
Xét duyệt danh hiệu nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú lần này, đáng ghi nhận là độ tuổi nghệ sĩ.
Đa dạng từ 30 đến 92 tuổi. Đây là tín hiệu đáng mừng, chứng tỏ tài năng nghệ thuật, sự đóng góp.
Cống hiến của các nghệ sĩ ở các lứa tuổi khác nhau và có tính kế thừa qua các thế hệ.
Trong đợt này, có 84 nghệ sĩ nhân dân và 307 nghệ sĩ ưu tú đã được Chủ tịch nước.
Ký quyết định phong tặng, truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước lần thứ 9.